Tối ngày 10 tháng 8 tại Hà Nội đã diễn ra lễ tuyên dương chỉ huy đội giỏi toàn quốc lần thứ ba năm 2018.
Do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Hội đồng đội Trung ương tổ chức.
Tới dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đây là dịp để biểu dương tôn vinh chỉ huy đội giỏi có thành tích xuất sắc trong học tập.
Rèn luyện và công tác đội, tạo sân chơi lành mạnh để các em được học hỏi sáng tạo, phát huy tính đoàn kết.
Rèn luyện kỹ năng công tác đội và hòa mình vào các hoạt động tập thể, hoạt động xã hội.
Kỳ liên hoan chỉ huy đội giỏi toàn quốc năm nay được tổ chức trong 3 ngày, từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 8 tại Hà Nội.
Về dự liên hoan lần này có 200 đại biểu thiếu nhi, những chỉ huy đội xuất sắc nhất trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Và 63 phụ trách thiếu nhi tiêu biểu của các tỉnh, thành phố.
Các chỉ huy đội giỏi lần.
Này không chỉ giỏi về nghiệp vụ, vững kỹ năng mà còn là học sinh giỏi đạt giải cao trong các kỳ thi quốc gia và quốc tế.